Sáng nay ngày 20 tháng 5, dưới sự chủ trì của Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực điều hành hoạt động của Quốc hội và Ủy ban Thường vụ Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15 đã khai mạc trọng thể tại nhà Quốc hội để xem xét, quyết định nhiều nội dung quan trọng trong công tác lập pháp.
Giám sát tối cao và quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước nhằm tiếp tục thể chế các chủ trương, nghị quyết của Đảng, góp phần hoàn thiện thể chế.
Nâng cao năng lực quản trị quốc gia, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh, thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Tham dự phiên khai mạc kỳ họp có Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Các đồng chí nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Đại tướng Lương Cường.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, đồng chí Đỗ Văn Chiến.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân.
Cùng dự còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Các đồng chí nguyên Phó Chủ tịch nước, Phó Thủ tướng Chính phủ, nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ, các đồng chí nguyên Phó Chủ tịch Quốc hội.
Nguyên Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các ban bộ ngành đoàn thể ở Trung ương.
Lãnh đạo các địa phương, các vị đại biểu, khách quý, các đại sứ, đại diện, trưởng đại diện các tổ chức quốc tế tại Hà Nội.

Các vị đại biểu Quốc hội phát huy dân chủ, trí tuệ, tập trung đóng góp ý kiến toàn diện cả về nội dung và kỹ thuật của dự thảo luật.
Để đảm bảo chất lượng cao nhất khi được xem xét thông qua tại kỳ họp.
Đối với các dự án luật Quốc hội cho ý kiến lần đầu, đề nghị các vị đại biểu Quốc hội quan tâm.
Thảo luận kỹ lưỡng về cơ sở chính trị, căn cứ pháp lý, những nguyên tắc, mục tiêu, quan điểm lớn.
Chính sách quan trọng tính hợp lý, khả thi của các quy định để làm cơ sở cho các cơ quan tiếp tục hoàn chỉnh.
Trình Quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp tới.
Về kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước và các vấn đề quan trọng khác.
Quốc hội sẽ xem xét, thảo luận các báo cáo của Chính phủ về đánh giá, bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và ngân sách nhà nước năm 2023, tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.
những tháng đầu năm hai nghìn hai mươi ba
phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi hai
Đề nghị các vị đại biểu Quốc hội phân tích, đánh giá khách quan, toàn diện, tập trung vào những vấn đề lớn.
Qua đó đánh giá chất lượng và những vấn đề cần rút kinh nghiệm trong công tác quản lý, điều hành.
Nhất là công tác dự báo, dự toán ngân sách nhà nước.
Đối với tình hình những tháng đầu năm và nhiệm vụ giải pháp chủ yếu cho những tháng.
Còn lại của năm 2024, đề nghị các vị đại biểu Quốc hội bám sát yêu cầu, mục tiêu, giải pháp.
Tại các nghị quyết của Quốc hội, của Chính phủ về phát triển kinh tế xã hội.
Lưu ý những tác động và khó khăn mới phát sinh do diễn biến phức tạp của tình hình trong nước và thế giới.
Khu vực để đánh giá đúng những kết quả quan trọng đã đạt được, những bất cập, hạn chế, yếu kém.
Đề xuất những giải pháp.
Thiết thực, hiệu quả để hoàn thành cao nhất các mục tiêu, chỉ tiêu kinh tế xã hội.
Tài chính ngân sách năm 2000.
Tạo tiền đề để thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội giai đoạn.
theo nghị quyết đại hội đảng toàn quốc lần thứ mười ba của đảng

Của Đảng. Quốc hội sẽ xem xét.
Quyết định cho ý kiến về chủ trương.
điều trình chủ trương đầu tư chương trình mục tiêu quốc gia về phát triển văn hóa giai đoạn hai nghìn hai mươi năm hai nghìn ba mươi năm
Điều chỉnh chủ trương đầu tư, chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn 2021-2030 và một số nội dung quan trọng khác.
Về giám sát tối cao, tại kỳ họp lần này, Quốc hội sẽ nghe Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 7.
Xem xét báo cáo về kết quả giám sát việc giải quyết kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 6, tiến hành chất vấn và trả lời chất vấn.
Quốc hội sẽ tiến hành giám sát tối cao chuyên đề việc thực hiện nghị quyết số 43 ngày 11 tháng 1 năm 2022 của Quốc hội về chính sách tài khóa, tiền tệ, hỗ trợ chương trình phục hồi, phát triển kinh tế xã hội và các nghị quyết của Quốc hội về một số dự án quan trọng quốc gia đến hết năm
Về công tác nhân sự, Quốc hội sẽ xem xét bầu Chủ tịch nước, Chủ tịch Quốc hội, phê chuẩn thành viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Đề nghị các vị đại biểu Quốc hội xem xét, thảo luận kỹ lưỡng để việc quyết định công tác nhân sự bảo đảm chặt chẽ, đúng quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, đạt sự đồng thuận, thống nhất cao.
Khối lượng công việc của kỳ họp thứ 7 là rất lớn. Để kỳ họp đạt kết quả tốt nhất, thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Tôi trân trọng đề nghị các vị đại biểu Quốc hội phát huy dân chủ, nêu cao tinh thần trách nhiệm, tập trung nghiên cứu kỹ lưỡng, thảo luận sôi nổi.
Đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết, sâu sắc, chất lượng để đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh của đất nước.
Cũng như sự mong đợi của cử tri và nhân dân cả nước.
Với tinh thần đó, tôi xin tuyên bố khai mạc kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.